Sát vừa qua. Theo đó, nghi can Hàng Thị Hồng Diễm đã khai nhận hành vi sát hại phân xác chồng là Trần.